Hải quan cửa khẩu quốc tế Lào Cai cho biết khoảng 600 xe container chở thanh long xuất khẩu sang Trung Quốc.
Bị ùn tắc ở lối cửa khẩu đường bộ Kim Thành.
Việc ùn tắc này diễn ra khoảng 3 ngày nay.
Nguyên nhân ủn tắc là do phía Trung Quốc siết chặt nguồn gốc xuất xứ thanh long nhập khẩu vào nội địa.
Ước tính có khoảng 7 8 nghìn tấn thanh long đang nằm chờ ở cửa khẩu để xuất sang Trung Quốc.
Được biết từ đầu năm đến nay đã có khoảng 481 tấn thanh long xuất sang Trung Quốc.
Qua cửa khẩu quốc tế Lào Cai, tổng kim ngạch xuất khẩu đạt 313 triệu đô la Mỹ.